Để bổ sung nguồn năng lượng sạch cho quốc gia và khai thác hiệu quả các vùng đất hoang hóa.
Không sản xuất được nông nghiệp, tỉnh Long An đã xin chủ trương của chính phủ quy hoạch.
Và phát triển 23 dự án điện mặt trời với công suất hơn 1.700 MWp.
Hiện tại tỉnh Long An đã có 8 dự án điện năng lượng mặt trời đưa vào hoạt động.
Và đã hòa mạng lưới quốc gia với công suất vào khoảng 440 MWp.
Một dự án đang được hoàn thiện và sẽ hòa mạng lưới quốc gia vào cuối năm nay.
Bốn dự án còn lại đang được Bộ Công Thương và Chính phủ thẩm định phê duyệt.
Các dự án điện năng lượng mặt trời đang hoạt động hòa vào mạng lưới điện quốc gia.
Đã tạo thêm nguồn năng lượng sạch cho quốc gia và tăng nguồn thu cho ngân sách của tỉnh rất lớn.
Bình quân một dự án mỗi năm đóng góp ngân sách tỉnh từ 15 đến 18 tỷ đồng.
Các dự án đi vào hoạt động không chỉ nâng cao hiệu quả trong lĩnh vực kinh doanh.
Mà còn góp phần tạo công ăn việc làm cho người dân địa phương.
Hiện tại là do cái.
Theo quyết định mới của Thủ tướng Chính phủ thì cái giá điện là đã giảm hơn so với trước đây.
Cho nên là chúng tôi cũng kiến nghị là nhanh chóng đưa vào cái chủ trương.
Để chúng tôi thực hiện đầu tư dự án mới.
Kịp cái tiến độ cũng như là theo cái thời hạn của quyết định số 13 của Thủ tướng Chính phủ đưa ra.
Việc Long An quy hoạch vùng đất phèn không sản xuất được nông nghiệp.
Để phát triển điện năng lượng mặt trời đã mang về giá trị kinh tế rất cao.
Nguồn năng lượng sạch thu được từ ánh nắng mặt trời đạt cao.
Là do vùng đất Long An có lượng bức xạ mặt trời rất tốt so với nhiều địa phương khác trong cả nước.
Sở Công Thương cũng đã tập hợp các dự án này và tham mưu cho ủy ban.
Để đề nghị các bộ ngành trung ương bổ sung vào quy hoạch phát triển điện lực quốc gia.
Việc quy hoạch phát triển các nhà máy điện mặt trời trên địa bàn tỉnh Long An.
Đã phần nào giải quyết được bài toán về việc cung cấp điện.
Đáp ứng nhu cầu về điện tại địa phương trong quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như phù hợp với tiến trình phát triển năng lượng tái tạo của Việt Nam.